Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
VIDIFI thực hiện các dự án sửa chữa nhằm bảo đảm an toàn giao thông trên quốc lộ 5.
Do đang là thời điểm cuối năm, nhu cầu vận chuyển hành khách và hàng hóa trên các tuyến đường bộ tăng cao.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu VIDIFI chỉ đạo đơn vị quản lý, bảo dưỡng thường xuyên.
Bảo dưỡng trên tuyến không để phát sinh hư hỏng nặng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Ngoài ra, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng yêu cầu VIDIFI khẩn trương đẩy nhanh tiến độ các dự án sửa chữa.
Đã được chấp thuận chủ trương thực hiện để sớm tổ chức thi công.
Trong quá trình thực hiện, cần ra soát các vị trí mất an toàn giao thông, kể cả hàng rào, giải phân cách giữa, vạch sơn.